Chiều ngày 18 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt bị cáo Sùng A Sính.
Và bị cáo Lầu A Lềnh trung thân về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến chế độ chính trị của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam được hiến pháp quy định.
Bởi vậy cần áp dụng hình phạt nghiêm minh tương xứng với từng hành vi phạm tội.
Mà các bị cáo đã gây ra để cải tạo và giáo dục các bị cáo trong tình hình hiện nay.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên các bị cáo Sùng A Sính và Lầu A Lềnh.
Chịu mức án tù trung thân về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
7 năm tù về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tổng hình phạt chung là chung thân. Các bị cáo khác phạt từ 24 tháng tù đến 20 năm tù.